Quy định này không ảnh hưởng đến quyền sở hữu nhà ở hợp pháp của người dân.
Cũng không áp dụng với người tạm trú, tạm trú có thời hạn hay ở trọ.
Theo Sở Xây dựng, nếu tiêu chuẩn này được ban hành chỉ áp dụng trong trường hợp.
Nhập hộ khẩu vào nhà ở nhờ, thuê, mượn, không áp dụng cho những trường hợp.
Đăng ký hộ khẩu vào nhà thuộc sở hữu của mình, nhập hộ khẩu theo nhân thân.
Quy định nhằm điều chỉnh cho phù hợp giữa số dân và hạ tầng kỹ thuật.
Tránh trường hợp nhà 50 m2 trong các quận trung tâm của thành phố đăng ký hộ khẩu ở từ 20 đến 50 người.
Theo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, từ khi luật cư trú có hiệu lực năm 2006 đến nay,
Có hơn 94.000 hộ đăng ký hộ khẩu vào nhà ở mượn, thuê, ở nhờ trong tổng số 1,5 triệu dân thường trú.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, quy định này không ảnh hưởng nhiều đến các hộ dân, không làm xáo trộn đời sống của người lao động.
Dự kiến Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ trình Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thông qua nội dung này vào kỳ họp Hội đồng Nhân dân tháng 12 tới.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Để xử lý nghiêm việc sử dụng rượu bia khi lái xe, cơ quan này sẽ mở đợt cao điểm.
Xử lý nồng độ cồn đối với lái xe ô tô diễn ra từ tháng 11 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Theo đó, việc xử phạt sẽ được thực hiện theo phương pháp quốc tế, nhắm đến những tài xế lái ô tô.
Khi tiến hành theo phương pháp quốc tế, người vi phạm chỉ cần nói vài câu vào máy đo.
Thì sẽ dễ dàng phát hiện ra nồng độ cồn, sẽ bố trí cảnh sát giao thông tại các khu vực.
Và tuyến đường phù hợp với việc kiểm tra, tập trung vào các ngày cuối tuần.
Tại khu vực kiểm tra sẽ có bố trí biển báo trước chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Sẽ bố trí cảnh sát giao thông ra lệnh cho các phương tiện giảm tốc độ.
Và hướng dẫn đi vào các làn đường theo quy định để tới vị trí kiểm tra.
Nếu tài xế ô tô vi phạm thì cảnh sát giao thông sẽ lập tức lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ phương tiện theo quy định.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động, công an phường, thanh niên xung phong.
Để hỗ trợ trong việc xử lý khi có trường hợp chống đối, kích động.
Tiếp theo chương trình, nâng cao hiệu quả đề án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành tim mạch nhờ công nghệ thông tin.
Đổi mới công tác cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 9 tháng 11, đoàn chuyên gia của Hội Phổi Pháp Việt đã có những buổi làm việc tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Tại đây, các chuyên gia đã chia sẻ kinh nghiệm, cập nhật những kiến thức mới nhất cho các đồng nghiệp Việt Nam.
Các lĩnh vực được hai bên chia sẻ kinh nghiệm gồm phẫu thuật lồng ngực, phục hồi chức năng, giảm đau sau phẫu thuật và giải phẫu bệnh lý.
Trong thời gian tới, Bệnh viện Tim Hà Nội dự kiến sẽ đầu tư hệ thống phần mềm quản lý thông tin chuyển tuyến, ứng dụng những phần mềm mới, bảo đảm kết nối và chất lượng đường truyền dữ liệu giữa bệnh viện hạt nhân và các bệnh viện vệ tinh, giúp phát huy hơn nữa hiệu quả của đề án bệnh viện vệ tinh và nâng cao chất lượng dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh tại các cơ sở y tế tuyến dưới.
Tính đến đầu tháng 11, tỉnh Quảng Nam đã có hơn 2.400 ca nhiễm bệnh sốt xuất huyết, dịch bệnh đang có dấu hiệu lan rộng và diễn biến phức tạp. Trước tình hình đó, chính quyền địa phương và ngành y tế đang khẩn trương đối phó và triển khai nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra diện rộng. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại Quảng Nam.
Tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, dịch sốt xuất huyết bắt đầu bùng phát mạnh từ cuối tháng 8. Tính đến nay, toàn huyện đã có 97 ca nhiễm bệnh sốt xuất huyết và là địa phương có số ca nhiễm sốt xuất huyết bùng phát mạnh so với cùng kỳ năm 2017.
Riêng tại xã Tam An, huyện Phú Ninh đã có 68 trường hợp bị nhiễm sốt xuất huyết nằm ở ba thôn Thuận An, An Thiện và An Thọ. Rất may vẫn chưa có trường hợp nguy kịch hay tử vong do sốt xuất huyết.
Ngay sau khi xuất hiện ổ dịch đầu tiên, Trung tâm Y tế huyện Phú Ninh đã nhanh chóng cử cán bộ xuống cơ sở triển khai phun hóa chất diệt muỗi. Thì huyện cũng đã mời lãnh đạo các địa phương và các đồng chí trưởng trạm toàn ngành y tế để quán triệt các cái giải pháp nhiệm vụ cấp bách cần phải triển khai để rồi giải quyết cái dịch sốt xuất huyết trên địa bàn huyện, và giao cho ngành y tế là có cái văn bản.
Hướng dẫn cụ thể đến các trạm y tế về cái giải pháp, cách thức phòng chống dịch, đồng thời là triển khai xử lý gấp những điểm mà đang có ổ dịch hoặc là đã hình thành các ổ dịch trong những năm trước đây.
Theo Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh có 2.466 ca nhiễm bệnh sốt xuất huyết, giảm 11,5% so với cùng kỳ năm 2017.
Tuy nhiên, từ tháng 8 đến nay, dịch sốt xuất huyết lại bùng phát tại nhiều địa phương, trong đó thị xã Điện Bàn, huyện Phú Ninh.
Và huyện Tây Giang, số người bị bệnh sốt xuất huyết tăng hơn so với cùng kỳ năm trước.
Trong 8 tháng đầu năm thì tình hình sốt xuất huyết liên tục giảm so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng mà số mắc tăng đột biến trong 2 tháng gần đây.
Trước tình hình đó thì ngay từ cuối tháng 8, Sở Y tế đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị có liên quan, đơn vị trực thuộc.
Ví dụ các cơ sở khám chữa bệnh tăng cường năng lực chẩn đoán điều trị sớm làm sao để hạn chế tối đa số chết.
Bên cạnh đó, lãnh đạo sở đi thực địa.
Việc với lãnh đạo các ủy ban nhân dân thị xã, huyện, thị ủy Điện Bàn, rồi làm việc với ủy ban huyện Phú Ninh.
Làm việc với Ủy ban huyện Tây Giang để trao đổi về phối hợp công tác phòng chống dịch bệnh.
Hiện tại dịch sốt xuất huyết tại Quảng Nam vẫn còn đang diễn biến bất thường, có nguy cơ tiếp tục lan rộng.
Do vậy, ngoài việc tập trung điều trị cho những người bị mắc bệnh, đòi hỏi ngành y tế tỉnh cần phối hợp với chính quyền địa phương.
Khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp dập dịch, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người dân tự diệt bọ gậy.
lăng quăng và bảo đảm vệ sinh môi trường sống nhằm ngăn chặn dịch sốt xuất huyết bùng phát ra diện rộng.
Sau khi chuyển đổi từ trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội thành cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương.
Đến nay, các cán bộ, người lao động của cơ sở đã thay đổi nhận thức về đối tượng phục vụ.
Coi người nghiện là đối tượng phục vụ, từ đó giúp học viên của cơ sở yên tâm điều trị, sớm tái hòa nhập cộng đồng.
Để phục vụ tốt công tác điều trị, cơ sở đã đánh giá mức độ nghiện, loại ma túy sử dụng để phục vụ công tác điều trị.
Qua phân loại đánh giá này để cán bộ tư vấn phối hợp với cán bộ y tế xây dựng phác đồ điều trị thích hợp cho từng học viên.
Sau cắt cơn, học viên sẽ tiếp tục được khám sức khỏe để phân loại, sau đó sẽ tham gia lao động trị liệu và các hoạt động giáo dục.
Sau quá trình mình vào đây thì được các cán bộ y tế cũng như các cán bộ hòa nhập cộng đồng rồi khám chữa bệnh rất tận tình.
Và chỉ bảo cho tôi những cái gì về cái sai trái cũng như cái lệch chuẩn của mình.
Và nói cho tôi biết cách để mình phòng chống tránh xa nó.
Hiện cơ sở cai nghiện có trên 300 học viên đang điều trị.
Trong đó có khoảng hơn 30 học viên thuộc diện cai nghiện bắt buộc, còn lại là các học viên cai nghiện tự nguyện.
Ngoài các hoạt động giáo dục thường xuyên tại các đội đều có bộ phận tư vấn để kịp thời giải đáp thắc mắc, giúp học viên an tâm điều trị.
Không chỉ chú ý nâng cao chất lượng phục vụ đối với học viên, cơ sở cai nghiện tỉnh Hải Dương cũng coi trọng công tác thăm, gặp thân nhân gia đình là một liệu pháp trong điều trị cai nghiện.
Hàng ngày, các thành viên trong đội đều phân công người ứng trực tại chốt.
Nhất là vào ban đêm.
Tuy công việc vất vả nhưng các anh tham gia rất nhiệt tình.
Trên tinh thần tự nguyện không thù lao hay lương bổng.
Nhờ sự tiên phong và nghĩa cử cao đẹp của các anh.
Mà đã có thêm nhiều tấm lòng tốt đẹp được nhân rộng.
Hiện nay, toàn thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Có tới 26 chốt cứu hộ cứu nạn với 124 tình nguyện viên thanh niên xung kích.
Trong đó chốt cứu hộ cứu nạn cầu Cái Đôi là điểm sung yếu nhất và hoạt động lâu năm nhất.
Trong phần tin quốc tế, căng thẳng ngoại giao mới giữa Áo và Nga.
Campuchia long trọng kỷ niệm 65 năm ngày độc lập.
Thủ tướng Áo Sebastian Kurz ngày 9 tháng 11 thông báo nước này hiện đang nghi ngờ một sĩ quan nghỉ hưu.
Đã làm gián điệp cho Nga trong nhiều thập niên. Hiện phía Áo đang yêu cầu lời giải thích từ phía Nga.
Thủ tướng Kurz cho hay vụ việc liên quan tới một đại tá, người được cho là thực hiện hoạt động gián điệp từ những năm 1990 cho tới tận.

tuy nhiên nhà lãnh đạo áo không nêu tên sĩ quan này
theo ông kutcher ngoại trưởng áo karin gneiss đã triệu đại sứ nga tới và hủy chuyến thăm sắp tới tới nga

Tại Moscow đến bộ này liên quan đến cáo buộc của Viên.
Hôm 9 tháng 11 tại thành phố Phnom Penh, Campuchia đã long trọng tổ chức lễ meeting.
Kỷ niệm 65 năm ngày Quốc khánh, ngày thực dân Pháp trao trả độc lập cho đất nước Chùa Tháp.
Ngày chín tháng 11 năm 1953, ngày chín tháng 11 năm 2018.
Buổi lễ kỷ niệm được tổ chức long trọng tại Đài Độc lập và quảng trường trước Hoàng cung.
Ở thủ đô Phnom Penh. Tham dự buổi lễ có quốc vương Norodom Sihamoni cùng nhiều quan chức cấp cao.
Hoàng cung, Thượng viện, Quốc hội, Chính phủ Campuchia.
Sau lễ chào cờ, đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng, liệt sĩ và thắp ngọn đuốc chiến thắng.
Tại Đài Độc Lập, Quốc vương Norodom Sihamoni và Thủ tướng Hun Sen đã duyệt đội ngũ chào mừng.
Các tầng lớp nhân dân tham dự lễ kỷ niệm. Phát biểu trước hàng chục nghìn người dân.
Tại quảng trường trước Hoàng cung, Quốc vương và Thủ tướng Campuchia đã tri ân các thế hệ.
Anh hùng, liệt sĩ đã hy sinh thân mình bảo vệ độc lập và tự do cho đất nước.
Ổn định, an ninh trật tự, cam kết sẽ tiếp tục nỗ lực để thúc đẩy sự phát triển thịnh vượng.
Và mang lại tiến bộ cho người dân và đất nước Campuchia.
Thủ đô New Delhi của Ấn Độ đã áp đặt lệnh cấm xe tải đi vào thành phố trong vòng 3 ngày.
Do ô nhiễm khói mù thường xảy ra vào mùa đông khiến cho 20 triệu dân bị ảnh hưởng.
Với mức ô nhiễm không khí được đánh giá là nguy hiểm, thành phố New Delhi đã ban hành lệnh cấm.
Đối với gần 40 xe tải cỡ trung và cỡ lớn đi vào thành phố hàng ngày.
Lệnh cấm có hiệu lực trong 3 ngày từ cuối ngày 8 tháng 11.
Bộ Giao thông Ấn Độ cho biết lệnh cấm không áp dụng với các xe vận chuyển lương thực và các mặt hàng thiết yếu.
Song yêu cầu các chủ xe tư nhân các dòng xe thể thao động cơ diesel không cho xe lưu thông trên đường phố New Delhi.
Chất lượng không khí tại thủ đô New Delhi của Ấn Độ xấu đi vào mùa đông hàng năm do khói mù từ việc đốt rơm rạ.
Của các hộ nông dân ở khu vực ngoại vi thành phố bay vào nội thành, trộn lẫn với khí thải công nghiệp cùng với khói bụi.
Từ các phương tiện giao thông trong thành phố tạo nên một bầu không khí độc hại.
Ngày 9 tháng 11, hàm lượng bụi siêu vi PM 2,5 trong không khí đã đạt mức đỉnh cao gấp 33 lần giới hạn an toàn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Hội nghị Internet Thế giới lần thứ 5 đã bế mạc ngày 9 tháng 11 tại Chiết Giang, Trung Quốc.
Với sự tham gia của khoảng 1.500 đại biểu đến từ 70 nước và khu vực trên thế giới.
Hội nghị lần này đã giới thiệu hàng chục công nghệ mới có thể làm thay đổi thế giới, từ robot có thể chơi với con người.
Cho đến sách điện tử có thể bẻ cong như sách giấy, kính thực tế ảo hay máy dịch bằng trí tuệ nhân tạo.
Ngoài ra, các vấn đề khác như mạng 5G và trình độ phát triển kỹ thuật số cũng được các đại biểu quan tâm chia sẻ.
Tại sự kiện đặc biệt này, với chủ đề tạo ra một thế giới số vì sự tin tưởng chung và cùng quản trị.
Hội nghị là cơ hội để công chúng có cơ hội trải nghiệm cuộc sống thông minh trong tương lai nhờ công nghệ Internet.
Thưa quý vị, để hạn chế tác hại của rượu bia đối với người dân và toàn xã hội, Singapore đã áp dụng.
Nhiều biện pháp và chế tài mạnh như cấm uống rượu bia nơi công cộng, phạt nặng và tăng thuế tiêu thụ.
Từ tháng 4 năm 2015, chính phủ Singapore đã ban hành lệnh cấm sử dụng bia rượu nơi công cộng.
Sau 10 giờ 30 phút tối hàng ngày. Trong khoảng thời gian kể trên, tất cả các hệ thống siêu thị.
Và cửa hàng bán lẻ không được phép bán bia hoặc rượu cho người dân. Nhà hàng, quán bar cũng chỉ được phép.
Bán bia rượu cho khách uống tại chỗ, vi phạm những điều luật trên sẽ đối mặt với những hình phạt nặng.
Về tài chính, thậm chí là phạt tù. Trong lĩnh vực giao thông, người tham gia giao thông sẽ bị thu giấy phép.
Lái xe ít nhất một năm và phải đối mặt với mức phạt giao động từ 740 đến 22.000 đô la Mỹ.
Hoặc phải đối mặt với các án tù từ 6 tháng đến 3 năm nếu vi phạm các quy định uống rượu bia khi tham gia giao thông. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.